Đêm 1 tháng 3 năm 2018, tức ngày 14 tháng Giêng năm Mậu Tuất, tại đền Trần Thương, xã Nhân Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Ủy ban nhân dân huyện Lý Nhân tổ chức lễ phát lương Đức Thánh Trần Xuân Mậu Tuất 2000.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan đã tới dự.
Lễ phát lương đền Trần Thương là một trong những lễ hội lớn đầu năm của tỉnh Hà Nam. Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Được tổ chức để tưởng nhớ công lao to lớn của vị anh hùng dân tộc, quốc công tiết chế hưng đạo đại vương Trần Quốc Tuấn.
Lễ phát lương được tổ chức vào giờ Tý đêm ngày 14, rạng ngày 15 tháng Giêng.
Để bảo đảm cho nhân dân và du khách về dự lễ, ai cũng được nhận lương cầu may mắn đầu xuân.
Ban tổ chức phối hợp với nhà đền đã chuẩn bị 180 túi lương để phát cho nhân dân.
Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng phương án bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phòng chống cháy nổ, an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Ban tổ chức lễ hội cũng bố trí các điểm chốt trực tại các trục đường quanh khu vực đền.
Bảo đảm giao thông thông suốt, không để xảy ra tình trạng tắc đường.